Nhằm tiếp tục hỗ trợ người dân và doanh nghiệp có điều kiện phục hồi sản xuất kinh doanh.
Bộ Tài chính vừa đề xuất hàng loạt các giải pháp về thuế phí trong năm 2023.
Cụ thể, Bộ Tài chính đã trình Thủ tướng quyết định cho phép gia hạn chính sách giảm tiền thuê đất mặt nước năm nay.
Như mức áp dụng trong năm hai nghìn hai mươi.
Các doanh nghiệp, hộ gia đình, cá nhân đang được nhà nước cho thuê đất trực tiếp.
Sẽ được giảm 30% tiền thuê đất mặt nước phải nộp của năm 2023.
Đồng thời, Bộ Tài chính cũng đề xuất tiếp tục giãn hoãn thời gian nộp thuế cho doanh nghiệp. Trong năm.
Hai mươi hai, nhiều gói hỗ trợ người dân và doanh nghiệp đã được thực hiện.
Như giảm thuế giá trị gia tăng từ 10% xuống 8% với nhiều mặt hàng.
Gia hạn miễn giảm tiền thuế, tiền thuê đất với tổng số tiền hỗ trợ từ các loại thuế phí.
Trong năm 2022 lên đến 233 tỷ đồng.
Qua đó hỗ trợ các doanh nghiệp, tổ chức, hộ gia đình, cá nhân.
Sớm phục hồi lại hoạt động sản xuất, kinh doanh sau dịch bệnh.
Báo cáo gửi Văn phòng Chính phủ về tình hình giá cả thị trường ngày 22 tháng 1.
Ngày mùng 1 Tết của Bộ Tài chính cho thấy, trong ngày đầu năm mới, do hầu hết các hệ thống phân phối.
Ngưng hoạt động và người dân cũng không có nhu cầu mua sắm hàng hóa trong ngày này.
Nên thị trường không có nhiều biến động.
Theo đó, giá cước vận tải, giá trông giữ tại các trung tâm thương mại.
Tại các điểm tham quan du lịch, khu vui chơi công cộng cơ bản không thay đổi.
Đơn cử tại các đền chùa.
Giá trông giữ xe máy của thủ đô Hà Nội, thành phố Đà Nẵng, Lạng Sơn.
Cơ bản không thay đổi so với ngày thường là 5 đồng.
Cá biệt một số đền chùa nhỏ có những điểm trông xe tự phát, mức giá là 10.000 đồng một xe, tuy không nhiều.
Về giá cước vận tải, như chuyến Hà Nội Lạng Sơn cơ bản giữ ổn định so với thời điểm trong Tết.
Cụ thể, giá xe khách khoảng 200 đến 220 nghìn đồng một hành khách đối với xe thường.
Và 300 đồng một hành khách đối với xe chất lượng cao.
Hôm nay ngày mùng 2 Tết, nhiều siêu thị và chợ dân sinh đã mở cửa trở lại.
Đáng chú ý, giá cả hàng hóa tiêu dùng thiết yếu trong ngày mùng 2 Tết không có sự biến động bất thường.
Nguyên nhân là do nhu cầu mua sắm ngày đầu năm ít hơn.
Người dân đa phần đã mua sắm, dự trữ đầy đủ trước Tết.
Tuy nhiên, đối với một số mặt hàng thực phẩm tươi sống như cá, thịt bò, rau xanh có thể tăng nhẹ.
Tại một vài cửa hàng tạp hóa, các mặt hàng bia rượu, bánh kẹo tăng nhẹ.
Trung bình khoảng 10% so với ngày thường.
Trong khi đó, tại các siêu thị, cửa hàng tiện ích còn đăng ký thực hiện các chương trình khuyến mại.
Kích cầu tiêu dùng nên giá một số mặt hàng thực phẩm công nghệ.
Rau củ quả, bánh mứt được giá khuyến mại giảm từ 10 đến 20%.
Bộ Tài chính đề nghị các bộ ngành địa phương tiếp tục theo dõi sát diễn biến thị trường.
Nhất là các mặt hàng thiết yếu để chủ động phương án ổn định thị trường.
Trong 2 ngày đầu năm, sân bay Tân Sơn Nhất đón hơn 200.000 lượt khách nội địa và quốc tế.
Cao hơn cả trước Tết.
Riêng ngày 23 tháng 1, tức mùng 2 Tết, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất dự kiến có 767 chuyến bay đi đến.
Trong đó có 748 chuyến bay vận chuyển khách.
Mỗi ngày, sân bay Tân Sơn Nhất đón trên 100 chuyến bay quốc tế đến.
Tổng số khách dự kiến qua sân bay trong ngày mùng 2 Tết gần 120.000 lượt.
Cao hơn cả một số thời điểm cận Tết.
Đáng chú ý, lượng khách bay quốc tế trên 16.800 lượt và khách quốc tế đến gần
Trong đó ngày mùng 1 Tết, sân bay Tân Sơn Nhất phục vụ trên 98.

Tính chung 2 ngày đầu năm, Tân Sơn Nhất đáp ứng nhu cầu đi lại của hơn 200.000 lượt hành khách.
Thưa quý vị và các bạn, trong ngày đầu tiên của năm mới Quý Mão 2024.
Không riêng gì sân bay Tân Sơn Nhất hay Đà Nẵng mà ngay tại các sân bay Nội Bài.
Các chuyến bay trong nước cũng tấp nập và rộn ràng khi đón những người con xa quê trở về thủ đô.
Để đón Tết cùng gia đình, người thân và bạn bè trong những ngày đầu năm mới.
Trong sáng mùng 1 Tết, tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài là khung cảnh tấp nập và nhộn nhịp hơn bao giờ hết.
Người dân và du khách từ khắp mọi nơi đã xông đất thủ đô trong không khí hân hoan, hồ hởi và đầy vui mừng.
Ai ai cũng muốn nhanh chóng được trở về để đoàn tụ cùng gia đình trong những ngày đầu năm.
Tôi bay từ thành phố Hồ Chí Minh ra Hà Nội.
Trong ngày mùng 1 thì rất là vui vì ngày đầu năm mình xuất hành, đầu năm mới.
Mong muốn thì trong chuyến bay này được bình an.
Mọi người được vui vẻ.
Thực sự thì nhà nào cũng sẽ có cái niềm vui là về ăn Tết hết.
Đi bay về mùng 1 thì cũng cảm thấy rất là hân hoan và mong chờ về nhà.
Và nhất là có em bé về cùng.
Cầu chúc cho mọi người là năm mới đều tất cả mọi người đều hạnh phúc, bình an, nhiều sức khỏe cho một năm mới.
Trên chuyến bay đầu năm, hành trang không chỉ là sự háo hức được trở về đoàn tụ cùng gia đình.
Mà bên cạnh đó, các hãng hàng không như Bamboo Airways cũng dành tặng khách hàng những thiệp chúc mừng năm mới.
Quà tặng đặc biệt.
Trên những chuyến bay đầu tiên sông đất thủ đô. Món quà như là sự tri ân, là lời chúc đến mỗi khách hàng.
Về một năm mới an khang, thịnh vượng.
Rất là vui khi ra miền Bắc.
Không khí ở ngoài này thì trời mát lạnh, cho nên tôi rất là háo hức và mong chờ về quê.
Tết cho nên là cũng rất là vui.
Mà ra sân bay thì khá là đông hành khách. Thì.
Nói chung không khí Tết thì nhộn nhịp và cũng muốn đón một cái Tết ngoài Bắc.
Với sự nhộn nhịp của các chuyến bay trong.
Ngày đầu năm, với sự quan tâm và tri ân của các hãng hàng không với khách hàng.
Hứa hẹn một năm mới tốt lành, bình an và hoạt động kinh tế, hàng không, du lịch sẽ khởi sắc.
Bùng nổ và phát triển mạnh mẽ không chỉ trong nước mà cả quốc tế trong thời gian tới.
Sáng nay ngày 23 tháng 1, mùng 2 Tết Quý Mão, chuyến bay thẳng mang số hiệu VJ 5317 của hãng hàng không Vietjet.
Cất cánh từ sân bay quốc tế Thành Đô Trung Quốc đã hạ cánh tại sân bay quốc tế Cam Ranh.
Đưa 214 du khách của nước này.
Đến tham quan, nghỉ dưỡng tại tỉnh Khánh Hòa.
Đây là chuyến bay đầu tiên đưa du khách từ Trung Quốc trở lại Khánh Hòa sau 3 năm bị đóng băng vì dịch Covid-19.
Theo dự kiến, trong khoảng thời gian từ ngày 23 tháng 1 đến ngày 23 tháng 3 năm 2023.
Hãng hàng không Vietjet tổ chức khoảng 35 chuyến bay đưa khách Trung Quốc từ các tỉnh An Huy, Hồ Nam và Tứ Xuyên.
Đến Nha Trang, Khánh Hòa với tần suất 4 năm chuyến bay một tuần.
Mỗi chuyến sẽ có từ
80 đến 220 du khách.
Để đảm bảo tăng cường công tác phòng chống dịch COVID-19 trong đợt du lịch cao điểm Tết Nguyên đán Quý Mão.
Và mùa lễ hội sắp đến, Sở Du lịch Khánh Hòa đã chỉ đạo các doanh nghiệp lữ hành, khu điểm, cơ sở lưu trú du lịch.
Và kinh doanh dịch vụ du lịch trên địa bàn tỉnh tiếp tục thực hiện các giải pháp phòng chống dịch.
Theo công thức 2K, khẩu trang khử khuẩn, vận động nhắc nhở người lao động trong đơn vị tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Theo đúng khuyến cáo của Bộ Y tế.
Các cơ sở lưu trú bố trí phòng cách ly y tế tạm thời cho khách du lịch nhập cảnh nếu mắc covid mười chín.
Phối hợp ngay với cơ quan y tế địa phương để được hướng dẫn, hỗ trợ công tác phòng chống dịch theo quy định.
Thưa quý vị và các bạn, 2 ngày đầu năm mới Quý Mão năm 2023, tức mùng 1 và mùng 2 Tết.
Đà Nẵng đã tổ chức đón hơn 600 hành khách.
Đầu tiên đến với thành phố bằng đường hàng không và tàu biển.
Với các hoạt động xông đất đầu năm sôi nổi, Đà Nẵng hứa hẹn một năm phục hồi đầy ấn tượng của ngành du.
Lịch. Vâng, quý vị có thể thấy không khí tại cảng Tiên Sa lúc này đang rất náo nhiệt.
Trong sáng nay thì Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng tiếp tục tổ chức đón chuyến tàu biển quốc tế đầu tiên.
Với hơn 500 hành khách từ châu Âu xông đất Đà Nẵng trong năm mới Quý Mão.
Những vị khách đầu tiên đến với cảng Đà Nẵng.
Trên tàu du lịch Silver Spirit trong năm mới được Sở Du lịch chào đón nồng nhiệt.
Được tặng hoa, quà lưu niệm và du khách sẽ có một ngày tham quan du lịch tại các điểm đến đặc sắc của Đà Nẵng.
Khi tôi cập cảng Đà Nẵng, Việt Nam, tôi được mọi người chào đón rất nồng nhiệt.
Mọi người ở đây rất thân thiện, tôi cảm thấy rất vui và phấn khởi.
Cùng với đường biển, trước đó trong ngày mùng 1 Tết.
Đà Nẵng cũng tổ chức đón hơn 100 khách hàng không từ thủ đô Bangkok, Thái Lan đến với thành phố với các hoạt động chào mừng sôi nổi.
Khi vừa tới sân bay, tôi đã thấy các hoạt động chào mừng rất nồng nhiệt.
Thì tôi cảm nhận được tôi thực sự được chào đón ở đây.
Tôi rất cảm ơn và tôi cũng gửi lời chúc mừng năm mới đến các bạn.
Dự kiến trong kỳ nghỉ Tết Nguyên Đán, thành phố Đà Nẵng đón hơn 700 chuyến bay trong nước và quốc tế.
Trong đó có hơn 300 chuyến bay quốc tế.
Lượng khách trong nước và quốc tế đến thành phố này là khoảng hơn 300.000 lượt, trong đó có khoảng 70.000 lượt khách quốc tế.
Chúng tôi luôn chào đón và sẽ sẵn sàng để cung cấp cũng như phục vụ, đưa ra các cái dịch vụ tốt nhất để mà làm hài lòng du khách.
Hy vọng trong năm 2023 chúng ta có thể tiệm cận được với cái mức tăng trưởng của.
Du lịch so với lại thời gian trước khi dịch Covid-19.
Cùng với hoạt động chào đón, Đà Nẵng cũng tổ chức nhiều chương trình nghệ thuật hấp dẫn cùng với các hoạt động đặc sắc tại công viên APEC.
Vườn hoa phía tây cầu Rồng và khu vực bãi biển để du khách đến với thành phố.
Thực sự cảm nhận được không khí ấm áp trong những ngày Tết cổ truyền.

công tính một tháng bảy năm hai nghìn hai mươi bốn tiền dùng khí điện tử việt nam sẽ có năm mươi triệu người dùng hoặc cộng
một trăm linh triệu người dùng vào tháng năm năm hai nghìn hai mươi sáu và một trăm năm mươi triệu người dùng vào tháng bảy năm hai nghìn ba mươi

hiện tại bộ thông tin truyền thông vẫn đang trong quá trình xây dựng hệ thống pháp lý cho các giao dịch nft tại việt nam

thì người ta phải kiểm soát được cái ví của người ta thì người ta mới giao dịch và người ta mới kiểm soát được tài sản

và rất là khó tiếp cận cho những người bình thường
trân công điện tám trăm tám mươi chín cdttg về nâng cao hiệu quả công tác quản lý thu thuế
đối với hoạt động thương mại điện tử kinh doanh trên nền tảng số bưu địch của tướng chính vũ ký

Tài chính có thể lưu trữ và giao dịch được các sản phẩm blockchain. Hiện tại, Bộ Thông tin Truyền thông vẫn đang trong quá trình xây dựng hệ thống pháp lý cho các giao dịch NFT tại Việt Nam, nên ví điện tử trong nước vẫn chưa có các chức năng liên quan. Tuy nhiên, cộng đồng công nghệ vẫn được khuyến khích hoàn thiện cơ sở công nghệ, thúc đẩy nhanh các mô hình giao dịch ví điện tử với sản phẩm blockchain. Nó là cái cổng đầu tiên đưa một người dùng bình thường lên cái thế giới blockchain, thì người ta phải kiểm soát được cái ví của người ta thì người ta mới giao dịch và người ta mới kiểm soát.
Tài sản. Hiện tại thì cái trải nghiệm người dùng của các cái ví trên blockchain nó khá là tệ. Người dùng phải lưu trữ cái khóa bí mật của mọi người một cách rất là thủ công và rất là khó tiếp cận cho những người bình thường. Trong công điện 889 CDTTG về nâng cao hiệu quả công tác quản lý thu thuế đối với hoạt động thương mại điện tử, kinh doanh trên nền tảng số vừa được Thủ tướng Chính phủ ký, đã có giao Bộ Công an nghiên cứu phát triển hoặc tích hợp ứng dụng cổng thanh toán ví điện tử hiện có là ứng dụng công dân số quốc gia VNeID. Lộ trình này càng chứng minh rõ hướng đi của loại công cụ tài chính này.
Dần hướng người dùng đến các thế hệ sản phẩm và ứng dụng blockchain trong tương lai gần.